Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn có hơn 1.000 lượt công dân xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Chủ yếu là sang Trung Quốc.
Tình trạng xuất cảnh trái phép tại địa phương này diễn biến phức tạp.
Kéo theo nguy cơ để lại nhiều hệ lụy.
Công an tỉnh Bắc Kạn đã phát động đợt cao điểm nhằm tập trung tấn công chấn áp.
Các loại tội phạm liên quan đến xuất nhập cảnh trái phép.
Công an Bắc Kạn đã xác minh, gọi hỏi, răn đe 236 trường hợp.
Lập hồ sơ quản lý 173 trường hợp có hành vi xuất nhập cảnh trái phép.
Ngăn chặn một trường hợp người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào địa phương.
Đáng chú ý, nhiều người sau khi xuất cảnh trái phép, khi trở về địa phương không khai báo chính quyền.
Trong bối cảnh dịch Covid 19 vẫn còn diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì đây là một trong những nguy cơ có thể dẫn đến lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.